Trong diễn biến liên quan, các nguồn tin từ Ba Lan cho biết Nga đã ngừng cung cấp khí đốt theo hợp đồng Yamal cho Ba Lan.
Hiện phía công ty Ba Lan mua khí đốt của Gazprom theo hợp đồng dài hạn sẽ hết hạn trong năm nay vẫn từ chối bình luận về vấn đề này.
Dòng khí đốt thực tế qua tuyến đường ống Yamal châu Âu từ Belarus đến Ba Lan đã về mức 0 kWh trên giờ lúc 16 giờ theo giờ quốc tế so với mức hơn 52 triệu kWh trên giờ vào sáng ngày 26 tháng 4.
Ba Lan đã nhiều lần tuyên bố sẽ không đồng ý yêu cầu của Nga trả tiền mua khí đốt bằng đồng rúp theo các nguyên tắc mới mà Nga công bố vào tháng trước.
Moscow đã cảnh báo châu Âu rằng họ có nguy cơ bị cắt nguồn cung khí đốt trừ phi thanh toán bằng đồng rúp.
Trước đó cũng trong ngày 26 tháng 4, Ba Lan đã công bố danh sách 50 công ty và nhà tài phiệt Nga, kể cả Gazprom, sẽ bị trừng phạt theo luật được thông qua hồi đầu tháng, cho phép phong tỏa tài sản của họ.
Luật này tách biệt với các biện pháp trừng phạt do các nước thành viên EU cùng áp đặt.